Nhân ngày Nhà giáo Việt Nam, vừa qua tỉnh Yên Bái đã tổ chức buổi gặp mặt kỷ niệm 60 năm các nhà giáo lên miền núi dạy học.
Theo lời kêu gọi của Bác Hồ 1959-2019 nhằm tri ân 54 nhà giáo đã sung phong lên miền núi dạy học.
Theo lời kêu gọi của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thực hiện lời kêu gọi của Bác Hồ, năm 1959, hơn 800 thanh niên trí thức các tỉnh miền xuôi.
Đã tình nguyện lên phục vụ giáo dục miền núi Tây Bắc. Trong đó có 54 thầy giáo, cô giáo đến với Yên Bái.
Tuy khó khăn gian khổ thiếu thốn, nhưng các thầy cô đã nỗ lực bám bản, bám dân, tự mầy mò học tiếng dân tộc.
Vận động đồng bào dân tộc đưa con em đi học, ngày đêm tận tình đem ánh sáng văn hóa, tiến bộ của miền xuôi đến với đồng bào dân tộc.
Đồng thời đưa nếp sống văn hóa mới, từng bước xóa bỏ các hủ tục lạc hậu trong đồng bào dân tộc thiểu số vùng cao.
Giúp bà con xóa đói giảm nghèo, góp phần phát triển kinh tế xã hội miền núi Yên Bái.